Hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2018 với chủ đề Bảo vệ môi trường khu dân cư và nơi công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu mỗi quận huyện phải xóa sổ ít nhất 3 địa điểm bị ô nhiễm môi trường do tồn đọng rác thải trên địa bàn.
Các quận, huyện rà soát, lập danh sách, lên kế hoạch xóa các điểm ô nhiễm trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường thu gom, vớt rác thải trên sông, kênh rạch, nạo vét cống rãnh, khơi thông dòng chảy, giữ gìn vệ sinh môi trường khu dân cư và nơi công cộng.
Hiện ô nhiễm môi trường tại các điểm tập kết rác diễn ra nghiêm trọng nhưng khó xử lý do nằm đan xen trong khu dân cư.
Mục đích của việc tổ chức hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2018 nhằm tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường.